Tuần lễ cấp cao APEC khởi động cũng là lúc hơn 3.000 phóng viên trong và ngoài nước tập trung về Trung tâm Báo chí Quốc tế APEC 2017 tại Đà Nẵng.
Đây là một trong những trung tâm hiện đại nhất trong các kỳ APEC dành cho báo chí.
Có mặt tại Trung tâm Báo chí Quốc tế APEC 2017 từ ngày hôm qua, cũng như hàng ngàn phóng viên khác.
Nhà báo Eric San Juan Hernandez bắt tay ngay vào việc tìm kiếm thông tin, đăng ký tham gia các sự kiện và tìm kiếm những thông tin mình cần cho bài viết.
Anh cho biết APEC là một trong những sự kiện được hãng thông tấn của Anh đặc biệt quan tâm.
Chúng tôi có lượng độc giả lớn ở khu vực Mỹ Latin, trong đó có 3 nền kinh tế sẽ tham gia APEC năm nay là Mexico, Peru và Chile.
Nhưng APEC cũng là nơi chứng kiến những thay đổi lớn.
và nhiều điều này sẽ giúp chúng tôi tìm kiếm những thay đổi lớn
Với sự tham gia của nhiều nhà lãnh đạo như Donald Trump, Putin, tôi quan tâm tới khía cạnh thú vị như TPP không có nước Mỹ sẽ như thế nào.
Từ những điều tôi tìm hiểu thì Việt Nam đã làm rất tốt với vai trò chủ nhà của mình trong suốt cả năm vừa qua.
Và không chỉ được nghe, lần đến Việt Nam này, anh đã hoàn toàn bị thuyết phục ngay tại nơi mình đang tác nghiệp.
Một trung tâm báo chí quốc tế mà theo anh, quy mô và chuyên nghiệp.
Không kém bất cứ sự kiện nào anh từng tham gia.
Lúc đầu tôi có chút lo ngại khi các sự kiện diễn ra ở nhiều địa điểm khác nhau.
Và thời tiết mấy hôm nay thì không tốt lắm.
Tuy nhiên, khi tới đây, tôi đã được tiếp cận mọi thứ mình cần.
Từ cơ sở vật chất, mạng đường truyền thông tin, truyền hình trực tiếp, cách đăng ký phỏng vấn, phương tiện di chuyển, tham gia các sự kiện.
Tôi rất ấn tượng.
Tạo ra những ấn tượng đẹp đối với các phóng viên.
Cũng chính là một trong những mục tiêu đặt ra của ban tổ chức tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Tuy nhiên, đó phải là một sự nỗ lực rất lớn từ phía nước chủ nhà.
Đây là một cái trung tâm báo chí có thể nói là lớn nhất từ trước tới nay.
Có thể đáp ứng cho hoạt động của khoảng 3.000 phóng viên cùng một lúc.
Với các cái phòng làm việc rất là hiện đại, đầy đủ trang thiết bị với đường truyền internet tốc độ rất là cao để cho phóng viên tác nghiệp.

Tôi được biết là cũng với các cái trang thiết bị rất là hiện đại.
Có thể truyền tất cả các tin, hình ảnh từ các sự kiện diễn ra trong tuần lễ cấp cao về Trung tâm Báo chí Quốc tế.
Để phóng viên có thể cập nhật kịp thời.
Có cả trung tâm phát hình vệ tinh quốc tế để các phóng viên nước ngoài có thể truyền hình ảnh từ Việt Nam ra nước ngoài.
Chúng ta cũng có những cái khu phụ trợ như là khu vực ăn uống.
Rồi các khu vực triển lãm.
Để nhân cái dịp này có thể giới thiệu được các cái thành tựu kinh tế cũng như là hình ảnh về đất nước và con người Việt Nam cho bạn bè quốc tế.
Trung tâm Báo chí Quốc tế APEC 2017 có tổng mức đầu tư 178,8 tỷ đồng.
Được khởi công ngày 1 tháng 12 năm 2016, hoàn thành vào ngày 30 tháng 6 năm 2017.
Toàn bộ công trình có diện tích 13.400 m hai.
Bao gồm Trung tâm Báo chí Quốc tế.
Sân bãi đỗ xe, cây xanh cảnh quan và hạ tầng kỹ thuật.
Thưa quý vị và các bạn, vào lúc này trong ngày đầu tiên của tuần lễ cấp cao APEC 2000.
Trung tâm báo chí quốc tế đã trở nên nhộn nhịp hơn rất nhiều.
Đây được cho là nơi sẽ đón tiếp hàng ngàn phóng viên báo chí đến từ các cơ quan báo trong nước cũng như là quốc tế.
Và với sự quy mô và chuyên nghiệp thì những hình ảnh đẹp cũng như là kịp thời nhất sẽ được truyền tải tới khắp thế giới.
Về mang lại một cái sự thành công của APEC.